Các địa phương ở thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam đã đồng loạt tổ chức ra quân lập lại trật tự đô thị.
Theo đó thì thành phố sẽ tập trung lập lại trật tự vỉa hè, lòng lề đường trên địa bàn tất cả các phường, nhất là ở các tuyến phố chính.
Chủ trương của thành phố đã nhận được sự đồng thuận cao từ phía nhân dân.
Trong đợt ra quân cao điểm này, thành phố Tam Kỳ quyết tâm xóa bỏ các điểm nóng về tình trạng buôn bán lấn chiếm vỉa hè lòng đường.
Trước mắt là trên các tuyến đường chính như Phan Châu Trinh, Trần Cao Vân, Phan Bội Châu.
Trước khi ra quân, thành phố đã làm tốt công tác tuyên truyền vận động nên nhiều hộ tiểu thương đã chấp hành nghiêm việc buôn bán kinh doanh đúng quy định và cam kết giữ trật tự lâu dài.
Theo kế hoạch, từ nay cho đến ngày 15 tháng 3, thành phố Tam Kỳ sẽ duy trì lực lượng chức năng bảo đảm trật tự đô thị trên tuyến đường chính của toàn thành phố.
Kịp thời phát hiện và kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp tái vi phạm, đồng thời sẽ quy hoạch bố trí các địa điểm phù hợp để người dân buôn bán nhằm bảo đảm ổn định cuộc sống.